Nhằm đánh giá kết quả triển khai và tình hình phát triển kinh tế tập thể sau 15 năm thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Hôm nay, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức họp báo về hội nghị tổng kết sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 10 tới đây tại Hà Nội.
Tại cuộc họp báo, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết khu vực kinh tế tập thể đã có sự phát triển cả về lượng và chất.
Tuy nhiên, đóng góp của khu vực này vào GDP có xu hướng giảm.
Cụ thể, giai đoạn 2003-2004, đóng góp của khu vực này vào GDP là trên 7%, 2005 đến 2008 là trên 6%, từ năm 2010 đến nay chỉ còn dưới 4%.
Hội nghị tổng kết sắp tới sẽ tập trung chỉ rõ những nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Đồng thời xác định phương hướng, nội dung, biện pháp cụ thể cho những năm tiếp theo.
Trên cơ sở đó, các cơ quan quản lý nhà nước, chuyên gia doanh nghiệp, hợp tác xã trao đổi.
Đề xuất chính sách phát triển kinh tế hợp tác xã phù hợp với yêu cầu.